Ngày 5 tháng 8 năm 2022, Công an huyện Bảo Thắng của tỉnh Lào Cai phối hợp cùng với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Yên Bái.
Đã bắt giữ thành công nghi phạm trong vụ án giết người sau 5 giờ gây án và bỏ trốn.
Chiều ngày 5 tháng 8 năm 2022 tại khu vực bờ sông thuộc thôn Cầu Vải, xã Mậu Đông, huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái.
Anh Cù Xuân Nam sinh năm 1988, trú tại địa phương đã bị một đối tượng dùng dao đâm trọng thương dẫn đến tử vong.
Ngay sau khi gây án, đối tượng đã bỏ trốn.
Nhận được thông tin phối hợp của công an huyện Văn Yên, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Yên Bái.
Công an huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai triển khai lực lượng tiến hành rà soát kiểm tra.
Đến khoảng 22 h 30 phút cùng ngày, tại khu vực nút xuống cao tốc thuộc xã Sơn Hà, huyện Bảo Thắng.
Lực lượng chức năng đã phát hiện bắt giữ nghi phạm Vũ Văn Hùng, trú tại xã Châu Quế Hạ, huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái.
Hùng khai nhận do có mâu thuẫn từ trước nên đã dùng dao nhọn đâm anh Nam.
Khi thấy nạn nhân gục xuống, đối tượng đã vay tiền của người quen rồi bắt xe khách từ Yên Bái lên Lào Cai nhằm trốn.
Khi đến nút xuống cao tốc thuộc xã Sơn Hà, huyện Bảo Thắng thì lực lượng công an bắt giữ.
Công an huyện Bảo Thắng đã bàn giao Vũ Văn Hùng cho phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Yên Bái để tiếp tục điều tra.